Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 bị can, trong đó có Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết của tỉnh Bình Thuận. Theo đó, bị can Nguyễn Văn Phong, sinh năm 1967, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, nguyên Giám đốc Sở Tài chính, bị khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. 6 bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, gồm: 1. Nguyễn Thị Thu Phong, sinh năm 1962, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Bình Thuận. 2. Đặng Hoài Nhân,
Sinh năm 1965, Chủ tịch Công ty trách nhiệm hữu hạn Xổ số Kiến thiết Bình Thuận, nguyên Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Bình Thuận. 3. Nguyễn Thanh Cho, sinh năm 1973, chuyên viên phòng hành chính tổng hợp, nguyên Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận. 4.
Lê Nam Hưng, sinh năm 1980, Chánh Văn phòng Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận, nguyên Phó Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai.
Phạm Duy Cường, sinh năm 1974, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, nguyên phó trưởng phòng phụ trách phòng kinh tế đất, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Lê Anh Huy, sinh năm 1977, trưởng phòng hành chính tổng hợp, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Theo hồ sơ, dự án thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2 nằm trên ba lô đất số 18, 19 và 20 thuộc quỹ đất hai bên đường 706B.
Phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Các lô đất trên được địa phương phê duyệt phương án đấu giá giao quyền sử dụng đất với giá khởi điểm hơn 111 tỷ đồng, giá năm 2000.
Tuy nhiên, Ubnd tỉnh Bình Thuận cho rằng không có nhà đầu tư nào tham gia đấu giá các lô đất này.
Mặc dù đã nhiều lần đưa ra thông báo kéo dài từ năm 2013 đến năm 2015.
Năm 2017, UBND tỉnh Bình Thuận đã giao đất cho công ty cổ phần Tân Việt Phát không thông qua đấu giá.
Ba lô đất trên với giá 111 tỷ đồng bằng giá khởi điểm từ năm 2013.
Và sau khi bắt giam ông Nguyễn Văn Phong, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận và 6 người khác.
Thì sáng nay ngày 13 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đã đến khám xét nhà của một số bị can liên quan trong vụ án.
Sáng ngày 13 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Thực hiện lệnh khám xét chỗ ở của bị can Nguyễn Văn Phong.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận, nằm trên đường Bùi Thị Xuân, phường Xuân An, thành phố Phan Thiết.
Việc khám xét nơi ở của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận Nguyễn Văn Phong tiến hành có sự tham gia chứng kiến của người nhà bị can và đại diện địa phương.
Trước đó vào 8 giờ sáng cùng ngày, một đoàn công tác khác của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cùng đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đã khám xét nơi ở của ông Nguyễn Thanh Cho, sinh năm 1973, chuyên viên phòng hành chính tổng hợp, cựu tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận, trên đường Lê Lợi.
Việc khám xét có sự chứng kiến của chính quyền địa phương và vợ ông Cho.
Trong ngày hôm nay, dự kiến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cùng đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao sẽ khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can còn lại.
Trong vụ án xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố ông Phạm Thanh Tùng, 43 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Chứng khoán Chí Việt về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Việc khởi tố đối với ông Tùng nhằm phục vụ điều tra vụ án xảy ra tại công ty cổ phần Louis Holdings, công ty cổ phần Louis Capital, công ty cổ phần Louis Land.
Và công ty cổ phần chứng khoán Chí Việt.
Trước đó, bị can Đỗ Thành Nhân, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holdings, Đỗ Đức Nam, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt.
Và đồng phạm trong việc thao túng thị trường chứng khoán, thu lợi hàng trăm tỷ đồng liên quan đến cổ phiếu tập đoàn Louis Holdings.
Qua công tác nắm tình hình, Công an tỉnh Hà Giang phát hiện tại địa bàn các huyện như là Vị Xuyên, Bắc Quang và thành phố Hà Giang.
Có nhóm đối tượng câu kết hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tiến hành xác minh, lực lượng công an đã tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Thế Lữ, thường gọi là Lữ Cá Chép.
Chú tại xã Phương Thiện, thành phố Hà Giang và Trần Văn Tâm, thường gọi là Tâm Điên, chú tại xã Tân Thành, huyện Bắc Quang của tỉnh Hà Giang.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Lực lượng công an xác định Nguyễn Thế Lữ và Trần Văn Tâm đã câu kết với một số đối tượng khác để tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Với mức lãi suất từ 3 đến 10.000 đồng trên 1 triệu đồng một ngày.
Tương đương là 109,5% đến 365% một năm.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, cơ quan chức năng đã thu giữ 9 ống tuyếp sắt cắt vát nhọn đầu.
Một dao nhọn cùng nhiều giấy tờ, sổ sách có liên quan đến hoạt động cho vay tiền.
Qua điều tra ban đầu xác định với các thủ đoạn hết sức tinh vi trong hoạt động cho vay, nhắc nợ hay là quản lý thu lãi.
Thì các đối tượng trên đã cho vay trên 6,8 tỷ đồng, thu lợi bất chính số tiền là trên 3,9 tỷ.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, 4 năm một lần. Do vậy, vòng chung kết giải bóng đá World Cup luôn nhận được nhiều sự quan tâm của người hâm mộ trên toàn cầu.
Tin tặc thì cũng đã lợi dụng điều này để triển khai nhiều hình thức lừa đảo qua mạng internet nhằm chiếm đoạt tiền và tài sản của người dùng.
Và để nắm rõ các phương thức thủ đoạn này thì mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Những website phát lậu bóng đá, dụ dỗ người dân tham gia cá độ.
Những ứng dụng giả mạo đính kèm mã độc.
Và những quảng cáo mời chào chương trình quay số trúng thưởng, chuyến xe du lịch World Cup.
Những đối tượng xấu đã lợi dụng dịp World Cup để tiến hành những hình thức lừa đảo công nghệ cao nhằm chiếm đoạt tài sản người hâm mộ bóng đá trên toàn cầu.
Những kẻ xấu hoàn toàn có thể tìm cách là kích thích cái sự tò mò của chúng ta hay là lòng tham.
Chẳng hạn như là gửi những email, tặng những cái vé đi xem trận chung kết hoặc là những trận ở vòng sau của World Cup, hay là bốc thăm trúng thưởng.
Hoặc là chúng ta thường là cũng có thể chơi một số các trò chơi dự đoán tỷ số.
Cái mục đích lớn nhất của những lừa đảo trực tuyến này thì thường là lấy tiền.
Và để lấy được tiền thì thường là nó sẽ tìm cách là dụ để lấy được cái mật khẩu tài khoản ngân hàng của chúng ta.
Hoặc là chúng ta tự chuyển tiền.
Thì rõ ràng là những cái hành vi của những đối tượng này nếu mà có yếu tố trục lợi và lừa đảo.
Thì có thể là sẽ bị khởi tố, xem xét và điều tra và truy tố về cái tội lừa đảo theo quy định của Bộ luật Hình sự.
Đây là những cái thủ đoạn mà không còn mới nữa, nhưng mà còn rất nhiều người dân thì bị lừa.
Vì vậy mà người dân cũng nâng cao cảnh giác và cũng đề nghị các cơ quan chức năng.
Có thể phải ngăn chặn, nhanh chóng điều tra và.

Thu hồi tiền, khắc phục hậu quả cho người dân.
Bên cạnh việc nắm rõ những hình thức lừa đảo mà tin tặc có thể áp dụng trong dịp World Cup.
Các chuyên gia công nghệ cũng đưa ra những lời khuyên để người dùng có thể nâng cao cảnh giác.
Tránh trở thành nạn nhân của tin tặc.
Xem các trận đấu trên những trang web bản quyền đã được xác minh.
Tránh tải xuống bất kỳ phần mềm hoặc trò chơi nào từ các trang web không đáng tin cậy.
Không nên nhấp vào bất kỳ liên kết nào được gửi đến từ các email, tin nhắn đáng ngờ.
Kịp thời tố giác hành vi lừa đảo với cơ quan chức năng hoặc qua đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an 069 234 8569 để có biện pháp điều tra xử lý.
Góp phần làm lành mạnh môi trường xã hội.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Chính phủ yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chỉ đạo hướng dẫn.
Các địa phương khuyến khích doanh nghiệp thanh toán đầy đủ tiền lương, tiền thưởng cuối năm cho người lao động.
Hỗ trợ người lao động có hoàn cảnh khó khăn được vui đón Tết.
Đồng thời có biện pháp động viên người lao động sau Tết sớm trở lại làm việc.
Nắm bắt tình hình về nhu cầu sử dụng lao động trên địa bàn để có phương án tổ chức kết nối cung cầu lao động.
Hạn chế tình trạng thiếu hụt lao động sau Tết.
Mới đây, Bộ Xây dựng đã đề xuất bỏ quy định yêu cầu bắt buộc chủ đầu tư dự án xây dựng nhà ở thương mại khu đô thị.
Phải dành 20% quỹ đất để xây dựng nhà ở xã hội.
Thay vào đó, Bộ Xây dựng sẽ bổ sung quy định việc bố trí quỹ đất phát triển nhà ở xã hội.
Ủy ban nhân dân cấp tỉnh căn cứ vào chương trình kế hoạch phát triển nhà ở của địa phương trong từng thời kỳ.
Phải bố trí quỹ đất dành để phát triển nhà ở xã hội.
EVN vừa kiến nghị cơ quan quản lý áp dụng cơ chế thị trường cho giá điện, tương tự cơ chế điều chỉnh giá xăng dầu.
Lý giải nguyên nhân, đại diện EVN cho biết năm nay giá chi phí đầu vào cho sản xuất điện tăng rất cao.
Điển hình, giá dầu tăng vài chục phần trăm, còn giá than tăng 600% so với đầu năm 2021.
Trong khi đó, giá bán điện vẫn giữ bình ổn từ năm 2019 đến nay.
Các yếu tố trên có thể làm mất cân đối tài chính, dẫn đến nguy cơ EVN sẽ không có nguồn chi phí để hoạt động, không.
Tiền trả cho các đơn vị bán điện cho EVN thời gian tới.
Sau hơn một tháng mở bán vé tàu Tết, số lượng vé tàu dường như đã được bán hết.
Đặc biệt là trong các ngày từ 24 đến 28 tháng Chạp, tức là từ ngày 15 tháng 1 đến ngày 19 tháng 1 năm 2024.
Mặc dù vậy, ghi nhận tại ga Đà Nẵng, hàng ngày vẫn có rất đông người đến mua vé Tết, đặc biệt là các chặng ngắn.
Trước nhu cầu tăng cao của người dân thì ngành đường sắt đang đưa ra nhiều phương án.
Để đáp ứng nhu cầu di chuyển, đồng thời giúp cho người dân có một cái Tết đoàn viên và hạnh phúc.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.
Đây là lần thứ tư ông Nhuận phải ra ga Đà Nẵng để mua vé tàu Tết, nhưng ông vẫn chưa mua được vé theo nhu cầu.
Mặc dù ông cần mua vé tàu Đà Nẵng về Nam Định, nhưng do không có vé nên sau nhiều lần đắn đo.
Ông đã chấp nhận mua vé chặng dài hơn.
Vì lo ngại nay mai sẽ không còn vé.
Năm nay là nó có vẻ khó khăn hơn so với lại những năm trước.
Thực tế những năm trước thì là mua rất là dễ, mua còn dễ hơn bây giờ rất nhiều, ra cái là mua ngay.
Mua ngày nào đi ngày nấy, mua giờ nào đi ngày nấy.
Tính tới thời điểm này, vé tàu trong các ngày cao điểm trước và sau Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Đã được ngành đường sắt bán gần hết.
Tuy nhiên, hiện nhu cầu mua vé của người dân vẫn còn rất nhiều, đặc biệt là những chặng ngắn.
Tại ga Đà Nẵng, mỗi ngày vẫn có hàng.
Chục người dân đến hỏi mua vé Tết.
Trước nhu cầu tăng cao, ga Đà Nẵng đã có kế hoạch tăng thêm chuyến và nối thêm các toa tàu.
Để nâng công suất phục vụ người dân trong những ngày cao điểm.
Tại khu vực Đà Nẵng thì nhu cầu vé thì cũng rất khan hiếm.
Từ các ngày 17 đến ngày 20 thì cũng tình hình chung của cả ngành là hầu như cái vé chỗ thì còn một số ít và các.

trước nhu cầu tăng cao ga đà nẵng thì cũng rất khá hiếm

Theo khảo sát, nhu cầu mua vé chặng ngắn vẫn còn rất nhiều.
Đồng thời với việc tăng chuyến trong thời gian tới, ngành đường sắt sẽ xem xét các chặng dài qua chặng ngắn sớm hơn.
So với kế hoạch để đáp ứng nhu cầu di chuyển.